Đánh giá về triển vọng phát triển của ngành da giày trong năm 2018, theo Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam.
Ngành da giày nhiều khả năng sẽ có sức bật tốt hơn năm 2017 bởi có nhiều yếu tố thuận lợi.
Việc hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng sẽ mở ra cơ hội lớn cho ngành da giày trong việc thu hút đơn hàng.
Kéo theo đó là dòng luân chuyển của vốn và công nghệ khi các nhãn hàng lớn đến Việt Nam.
Để tận dụng được cơ hội này, các doanh nghiệp trong nước phải có sự đầu tư tương ứng nhằm đủ khả năng tiếp nhận được các đơn hàng lớn.
Đáp ứng các yêu cầu đối tác đặt ra.
Năm 2018, ngành da giày đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu đạt 20 tỷ đô la Mỹ, tăng 10% so với năm 2017.
Để đạt được những mục tiêu nêu trên, Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam sẽ tăng cường tham gia các hoạt động tham vấn các cơ quan nhà nước.
Trong việc ban hành các chính sách liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Đồng thời, đẩy mạnh phổ biến chính sách nhà nước và thu hút đầu tư trong nước, đầu tư nước ngoài để phát triển công nghiệp hỗ trợ sản xuất nguyên phụ liệu da giày.
Nhằm tăng tỷ lệ nội địa hóa sản phẩm và duy trì phát triển bền vững.